các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó như chúng tôi đã đưa tin vào tối ngày 31 tháng 10, một chiếc thuyền chở 14 người trên đường đi đám cưới tại xã Cô Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về đã bị lật.
10 người may mắn bơi được lên bờ, 4 người còn lại bị đuối nước và tử vong.
Hiện các cơ quan chức năng đang hoàn tất các thủ tục bàn giao thi thể cho gia đình các nạn nhân về an táng.
Nguyên nhân của vụ lật thuyền vẫn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.